Theo thống kê, hiện nay Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ mắc bệnh ung thư cao nhất thế giới.
Chính vì thế, chúng ta không nên chủ quan, cần có biện pháp bảo vệ sức khỏe ngay từ ban đầu, tránh những biến chứng nguy hiểm đe dọa đến tính mạng.
Tầm soát ung thư là một cách chủ động phát hiện bệnh ung thư ở giai đoạn sớm, nhờ vào phương pháp khoa học hiện đại, giúp người bệnh tránh những rủi ro không đáng có.
Tầm soát ung thư thường được áp dụng đối với những người khỏe mạnh khi chưa có dấu hiệu ung thư.
Là phương pháp xác định ung thư khi chưa phát triển thành bệnh.
Tầm soát ung thư có thể hiểu một cách đơn giản là thông qua các xét nghiệm và kiểm tra, các bác sĩ sẽ phát hiện tế bào gây ung thư.
Ngoài ra, còn có khả năng cảnh báo và phát hiện ung thư khi chưa chuyển sang giai đoạn ác tính.
Từ đó có hướng điều trị hiệu quả ngay khi bệnh chưa gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của người bệnh.
Bệnh lý ung thư là một cái bệnh lý mà đang gây nên cái gánh nặng về y tế, về kinh tế rất là nhiều.
Hiện tại thì với cái chất lượng cuộc sống ngày càng cao, tuổi thọ của nhân dân ngày càng tăng lên.
Cùng với đó là cái tỷ lệ mắc ung thư cũng tăng lên rất là nhiều và cái nguyên nhân gây tử vong do những bệnh lý ung thư hiện tại bây giờ cũng rất là lớn.
Và chỉ sau những cái bệnh lý về rối loạn chuyển hóa, ví dụ bệnh lý tim mạch.
Thì bệnh lý ung thư đang là gánh nặng gây tử vong hàng đầu trong những cái nhóm bệnh lý y khoa.
Như trước đây thì thường chúng ta nhắc tới những cái nhóm bệnh lý về nhiễm trùng.
Nhưng bây giờ trải qua những bệnh lý nhiễm trùng.
Là những bệnh lý không nhiễm trùng, trong đó bệnh lý ung thư là một những nguyên nhân mà rất là nặng nề hiện nay.
Trong điều trị những bệnh lý ung thư ấy, thì nó phụ thuộc rất là nhiều các yếu tố khác nhau.
Điều trị bệnh lý ung thư thì nó tiên lượng dựa vào cái một là cái cơ quan bị bệnh.
Thể tế bào, giai đoạn bệnh, thể trạng bệnh nhân, rất là nhiều yếu tố nó quyết định tới khả năng điều trị của bệnh nhân.
Trong đó thì cái giai đoạn phát hiện là điều rất là quan trọng.
Nó quyết định chính trong cái khả năng điều trị và thời gian sống thêm của bệnh nhân.
Và để kiểm soát được căn bệnh ung thư thì chúng ta cần phát hiện bệnh ở giai đoạn sớm.
Và để mà phát hiện sớm được thì cái vấn đề mà chúng ta tầm soát và đẩy mạnh các cái chương trình tầm soát.
Có tính chất cộng đồng, có tính chất rộng lớn là điều rất là quan trọng.
Ví dụ như đối với ung thư dạ dày, ung thư đại tràng, khi bệnh nhân phát hiện ở giai đoạn 1.
Thì cái tỷ lệ điều trị khỏi có thể lên tới 90, 95%, có một số những nghiên cứu chỉ ra là 98%.
Nhưng khi mà bệnh nhân phát hiện ở giai đoạn 4 thì có thể cái tỷ lệ sống thêm sau 5 năm của bệnh nhân chỉ còn lại là 10 đến 20% mà thôi.
Do vậy thì cái việc mà phát hiện sớm là điều vô cùng quan trọng trong cái việc mà chúng ta kiểm soát căn bệnh hay bệnh lý ung thư.
Ở độ tuổi từ 40 đến 90, phụ nữ nên tầm soát các loại như ung thư vú.
Phụ nữ có thể bắt đầu chụp X quang tuyến vú hàng năm ở độ tuổi từ 40 đến 44.
Bắt đầu từ 45 tuổi, tất cả phụ nữ nên chụp X quang tuyến vú hàng năm, mỗi năm một lần.
Ung thư đại trực tràng.
Bắt đầu từ 45 tuổi, những người có nguy cơ trung bình nên bắt đầu xét nghiệm ung thư đại trực tràng.
Các lựa chọn bao gồm xét nghiệm dựa trên phân hàng năm, xét nghiệm ADN phân đa mục tiêu 3 năm một lần, nội soi đại tràng 10 năm một lần, chụp cắt lớp vi tính đại tràng hoặc nội soi đại tràng 5 năm một lần.
Ung thư cổ tử cung.
Phụ nữ nên thường xuyên xét nghiệm HPV 5 năm một lần.
Đối với nam giới.
Ở độ tuổi 40 đến 49 tuổi, nam giới nên tầm soát các loại ung thư như ung thư đại trực tràng.
Bắt đầu từ tuổi 45, những người có nguy cơ trung bình nên bắt đầu xét nghiệm ung thư đại trực tràng.
Các lựa chọn bao gồm xét nghiệm dựa trên phân hàng năm, xét nghiệm DNA đa mục tiêu trong phân 3 năm một lần, nội soi đại tràng 10 năm một lần, chụp CT đại tràng hoặc nội soi đại tràng 5 năm một lần.
Ung thư tuyến tiền liệt.
Nếu nam giới có một thành viên thân thiết trong gia đình bị ung thư tuyến tiền liệt trước 65 tuổi, hoặc là người Mỹ gốc Phi thì nên xét nghiệm ung thư tuyến tiền liệt lúc 45 tuổi.
Trong vấn đề tầm soát ung thư, tầm soát ung thư có nghĩa là chúng ta sẽ phát hiện bệnh ung thư ở những cái nhóm đối tượng nguy cơ cao mà chưa biểu hiện triệu chứng.
Tầm soát thì có một cái ý nghĩa rất là lớn cho cộng đồng như bác sĩ vừa có chia sẻ trước đây, đó là khi mà chúng ta tầm soát, phát hiện sớm bệnh thì chúng ta sẽ chữa khỏi được cho bệnh nhân.
Từ đó sẽ giảm được những cái gánh nặng về mặt y tế, về kinh tế cho xã hội, cho gia đình và cho toàn xã hội.
Và đối với những bệnh nhân mà trên 40 tuổi thì trong tầm soát ung thư thì nó chia làm hai nhóm giới khác nhau.
Với nam giới hay là nữ giới thì sẽ có những cái yếu tố nguy cơ, có những cái tần suất mắc những cái bệnh lý khác nhau.
Đối với những bệnh nhân nữ giới mà sau 40 tuổi thì chúng ta sẽ tầm soát những cái nhóm bệnh nhân ví dụ như là bệnh lý ung thư phổi, gan, ung thư vú.
Ung thư đường tiêu hóa trong đó có dạ dày, đại trực tràng và ung thư cổ tử cung.
Đấy là những cái nhóm bệnh lý ung thư mà rất hay gặp ở những bệnh nhân nữ giới.
Còn đối với bệnh nhân nam giới thì chúng ta sẽ tầm soát những bệnh lý ung thư như ung thư phổi, ung thư thực quản, ung thư gan, ung thư tiền liệt tuyến và ung thư đại trực tràng, ung thư dạ dày.
Thì đấy là những cái nhóm bệnh lý mà hay gặp ở nam giới chúng ta cần phải tầm soát.
Tầm soát ung thư gồm các bước sau.
Bước 1. Khám lâm sàng.
Đây là bước cơ bản trong tầm soát ung thư.
Bác sĩ sẽ hỏi về các yếu tố nguy cơ cũng như tiền sử bệnh của bản thân và gia đình, đánh giá tình trạng sức khỏe tổng quát, cũng như hỏi về các triệu chứng bất thường của cơ thể nếu có.
Những thông tin này là căn cứ để các bác sĩ đưa ra những phương thức tầm soát phù hợp.
Bước 2. Thực hiện một số kiểm tra cận lâm sàng cơ bản.
Sau khi khám lâm sàng, bệnh nhân sẽ được sắp xếp làm một số kiểm tra cận lâm sàng cơ bản như xét nghiệm máu, xét nghiệm tế bào, xét nghiệm phân, chuẩn đoán hình ảnh.
Ngoài các xét nghiệm trên, bác sĩ có thể chỉ định thăm dò bằng hình ảnh học với các phương thức chẩn đoán hình ảnh như nội soi, siêu âm, chụp X-quang, chụp CT cắt lớp, chụp cộng hưởng từ. Thì tầm soát ung thư thì nó cũng giống như chúng ta được thực hiện một lần khám định kỳ để chúng ta kiểm tra toàn bộ cơ thể chúng ta xem nó có bất thường ở những cơ quan gì không. Trong đó thì chúng ta tập trung vào những cái nhóm bệnh lý ung thư.
Thường gặp. Tầm soát ung thư.
bước bốn tầm soát ung thư
Bệnh lý ung thư thường gặp ở các cái giới, ở các cái nhóm bệnh nhân mà chiếm tỷ lệ trên 90% cái bệnh lý bệnh nhân ung thư.
Lượng bệnh nhân ung thư mà chúng ta mắc phải. Thì trong tầm soát những cái bệnh lý ung thư ấy,
Đầu tiên là bệnh nhân cần được khám, được hỏi bệnh để phân tầng yếu tố nguy cơ của bệnh nhân.
Ví dụ như bệnh nhân nam giới thì khác, nữ giới thì khác và độ tuổi khác nhau thì sẽ có cái nguy cơ bị mắc các cái bệnh lý khác nhau.
Từ đó thì sau khi phân tầng được yếu tố nguy cơ mắc bệnh của bệnh nhân thì được các bác sĩ chỉ định thực hiện các cái xét nghiệm, các cái chỉ định về mặt cận lâm sàng để làm sao có thể tầm soát được tốt nhất cho bệnh nhân.
Ví dụ như là xét nghiệm máu, nội soi.
Siêu âm, chụp X quang hay chụp cắt lớp vi tính.
Hiện nay, độ tuổi mắc ung thư ngày càng trẻ hóa.
Theo thống kê của Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2017, ung thư cổ tử cung là một trong số bệnh được ghi nhận là có nhiều người trẻ mắc phải và dần phổ biến hơn.
Đã có trường hợp bệnh viện tiếp nhận các trường hợp mắc bệnh ung thư khi còn rất trẻ, bao gồm 3 bệnh nhân dưới 20 tuổi, 5 bệnh nhân dưới 25 tuổi trong vòng một tuần.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Trần Đức Cảnh, khoa nội soi thăm dò chức năng bệnh viện K để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Hiện tại thì các cái nhóm bệnh lý ung thư cũng có một cái lời cảnh báo rất là lớn, đó là cái tỷ lệ trẻ hóa trong bệnh lý ung thư.
Trong thực hành lâm sàng khám chữa bệnh hàng ngày thì bác sĩ Cảnh cũng gặp rất là nhiều những cái trường hợp bệnh nhân trẻ tuổi mà mắc bệnh lý ung thư.
Có những bạn chỉ 20, 30 tuổi đã mắc bệnh lý ung thư dạ dày và ung thư đại trực tràng rồi. Thì.
Nguyên nhân từ đâu?
Thì đầu tiên chúng ta phải hiểu rằng là ung thư là xuất hiện từ những cái đột biến về gen trong cơ thể chúng ta.
Nó làm mất đi sự cân bằng giữa cái yếu tố đột biến và cái yếu tố sửa chữa ở cơ thể chúng ta.
Và cái yếu tố đột biến này, ngoài cái yếu tố về gen, yếu tố về mặt di truyền từ cha ông, từ bố mẹ chúng ta để lại.
Thì có một cái yếu tố rất là quan trọng, đó là yếu tố từ môi trường.
Có thể một người khi có những cái tiềm năng về đột biến nhưng mà chúng ta tiếp xúc với những cái yếu tố độc hại.
Thì đó sẽ làm cho cái gen.
Đó nó dễ bộc lộ hơn và bản thân những cái yếu tố độc hại này nó sẽ tiếp xúc với cái gen của chúng ta.
Và làm xuất hiện những cái đột biến mới và nảy sinh ra cái vấn đề về ung thư.
Trước đây chúng ta có hay có câu là gì ạ?
Bệnh từ miệng mà vào, đúng không ạ?
Thì với một cái điều kiện môi trường không được tốt, chúng ta sử dụng, lạm dụng rượu bia, thuốc lá, những cái chất độc hại.
Đưa vào cơ thể thì có thể dẫn đến.
Làm tăng cái tỷ lệ mà mắc bệnh lý ung thư.
Do vậy thì trong cái điều kiện hiện tại bây giờ, chúng ta luôn luôn là chú ý gì ạ? Là ăn chín uống sôi, sử dụng những loại thực phẩm an toàn.
Và tránh tiếp xúc với những yếu tố độc hại, ví dụ như là lạm dụng thuốc lá hay là rượu bia.
Như bác sĩ Cảnh có chia sẻ thì một cái yếu tố đó là cái điều kiện môi trường sống và những cái thành phần dinh dưỡng mà chúng ta cung cấp vào cơ thể.
Nó sẽ tác động đến tất cả những cái tế bào trong cơ thể của chúng ta.
Nếu chúng ta đưa những yếu tố độc hại, những cái yếu tố kích thích mà không có lợi cho tế bào thì có thể dẫn đến sinh ra những cái đột biến và hình thành những cái khối u.
Do vậy để đảm bảo một cái cơ thể được khỏe mạnh thì chúng ta luôn luôn phải chú ý đầu tiên đó là dinh dưỡng.
Chúng ta phải cung cấp những thành phần dinh dưỡng hợp lý, đảm bảo vệ sinh an toàn, tránh những thành phần dinh dưỡng nó có hại.
Ví dụ như sử dụng quá nhiều những cái thực phẩm chiên rán, xào nấu hay những thực phẩm chế biến sẵn.
thì sẽ làm cho tế bào không có lợi cho tế bào
Cơ xuất hiện những tổn thương ung thư đại trực tràng.
Thứ hai là dành thời gian cho thể dục thể thao, bởi vì thể dục thể thao sẽ giúp cho chúng ta tăng chuyển hóa, tăng đào thải những cái chất độc hại ra ngoài cơ thể.
Thứ ba đó là đời sống tinh thần.
Với đời sống tinh thần thật là tốt, một cái giấc ngủ ngon sẽ giúp cho cơ thể chúng ta được phục hồi sau một quãng thời gian cả ngày làm việc.
Sẽ giúp chúng ta tránh được rất là nhiều các bệnh lý, không chỉ những cái bệnh lý ung thư.
Và một cái yếu tố rất là quan trọng.
Đó là các.
Bạn hãy đi tầm soát khi mà chúng ta đến độ tuổi để chúng ta có thể phát hiện sớm bệnh và điều trị bệnh khỏi khi mà chúng ta mắc.